Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự thảo nghị quyết về cơ chế chính sách phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, Quốc hội tiến hành thảo luận tại tổ về dự thảo này và dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Về dự án luật quốc phòng sửa đổi, đa số ý kiến đề nghị thống nhất quan điểm sửa đổi luật.
Chỉ quy định những vấn đề cơ bản, những nguyên tắc chung về quốc phòng.
Còn những nội dung đã được các luật về lĩnh vực quốc phòng điều chỉnh hoặc dự kiến sẽ nâng thành luật.
Thì không quy định quá cụ thể để tránh chồng chéo.
Có ý kiến đại biểu cho rằng hiện Quốc hội chưa có nghị quyết nào tuyên bố tình trạng chiến tranh. Quy định về tình trạng khẩn cấp về quốc phòng là một trạng thái.
đầu tiên năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu đến hiến pháp năm hai nghìn mười ba đều được hiến định
Của nước ta từ bản hiến pháp đầu tiên năm 1946 đến hiến pháp năm 2013 đều được hiến định. Quốc hội tuyên bố tình trạng chiến tranh. Thế nhưng tra cứu lịch sử Quốc hội cho thấy.
Từ khi được thành lập đến nay, Quốc hội chưa có nghị quyết nào tuyên bố tình trạng chiến tranh.
Có đại biểu băn khoăn nếu thông tin về đất quốc phòng mà cứ để lọt lộ ra ngoài như thời gian vừa qua.
Thì sẽ khiến cho việc đảm bảo an ninh quân sự bị ảnh hưởng.
Nhưng vừa qua là vô hình dung là báo cáo.
Có đồng chí Bộ trưởng Quốc phòng tôi cũng xin trình bày là chúng ta để lọt, để lộ cái thông tin.
Bao nhiêu hecta chúng ta nói thẳng ra với dân.
Một cái điều rất là vô lý, tôi cho các báo chí thông tin.
Có các báo chí. Tôi cho cái đó là vô hình chung lọt lộ bí mật.
Chúng tôi công bố là đất quốc phòng là 2.000 hecta, 1.000 hecta.
Sử dụng trái mục đích là bao nhiêu hecta.
Vô hình dung là chúng ta công bố cái tài liệu công khai đó.
Và tôi cho rằng là một cái việc mà đất an ninh quốc phòng mà bị lọt lộ như thế là tôi cho là rất rất ảnh hưởng.
Qua hai cái sự kiện, một là ở Đồng Tâm, hai là sự kiện Tân Sơn Nhất.
Thì tôi cho rằng là đây là chúng ta cũng nên cần phải suy nghĩ lại cái việc này.
Và cái đất an ninh quốc phòng đây là nó bảo đảm cái chủ quyền.
Bảo vệ cái Tổ quốc thiêng liêng.
Do đó chúng ta, cái việc này chúng ta phải cân nhắc lại và xem xét.
Và vừa qua một số báo chí đã đưa thì chúng tôi cũng rất là băn khoăn và trăn trở.
Có ý kiến đề nghị phân biệt thiết quân luật trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Với chiến tranh giải phóng dân tộc.
Cân nhắc điều này vì chính quyền địa phương tuy không có kiểm soát được tình hình.
Nhưng vẫn còn tổ chức đảng, chính quyền, đồng thời cần tránh vi phạm quyền của con người, của công dân.
Về công tác quốc phòng ở các bộ, ngành trung ương và địa phương, điều 17.
Một số ý kiến nhất trí như dự thảo luật, một số ý kiến đề nghị xác định rõ vị trí.
Trách nhiệm của bộ ngành trong sự nghiệp xây dựng nền quốc phòng.
Không quy định tổ chức bộ máy, biên chế trong luật này.
Đồng thời cần rà soát các nội dung mà luật khác đã quy định.